Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định một số cá nhân tại Công ty Cổ phần Công nghệ Y tế BMS, gọi tắt là công ty BMS, và Công ty Cổ phần Thẩm định giá và Dịch vụ Tài chính Hà Nội, gọi tắt là công ty VFS, có thủ đoạn gian dối, câu kết thực hiện các thủ tục để nâng khống lên nhiều lần giá trị hệ thống thiết bị y tế đưa vào hợp đồng liên doanh liên kết với Bệnh viện Bạch Mai nhằm chiếm đoạt số tiền lớn của người bệnh.
Ngày 31 tháng 8 năm 2020, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Bệnh viện Bạch Mai, công ty BMS và các đơn vị có liên quan, đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Phạm Đức Tuấn sinh năm 1979, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Giám đốc công ty BMS và Ngô Thị Thu Huyền sinh năm 1983, Phó Giám đốc công ty BMS.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với.

Liên quan tới vụ việc hai nhân viên của trạm thu phí bị hành hung xảy ra vào tối ngày 24 tháng 8 ở trạm thu phí BOT Ninh Xuân đóng trên quốc lộ 26, đoạn qua thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Sáng ngày 2 tháng 9, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Khánh Hòa vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với đối tượng gây ra những vụ việc hành hung trên. Hai đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn.

Cứu thì bị Xuân và Ánh ngăn cản hăm dọa. Với tính chất côn đồ coi thường pháp luật của Xuân và Ánh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Trường Xuân và Nguyễn Trường Ánh để điều tra về hành vi giết người.
Sáng nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Đà Nẵng đã thông báo kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 đối với giáo viên, cán bộ tham gia công tác tại kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2 của thành phố.
Được lấy mẫu trong ngày 1 tháng 9. Theo đó, toàn bộ 2.838 mẫu đều có kết quả xét nghiệm âm tính.
Cùng với đó, 50 thí sinh dự thi sẽ được lấy mẫu xét nghiệm bổ sung vào sáng ngày 1 tháng 9 do trước đó vắng mặt để lấy mẫu. Vào ngày 31 tháng 8 cũng đều âm tính với SARS-CoV-2.
Như vậy là kết quả xét nghiệm trong vòng 2 ngày 31 tháng 8 và mùng 1 tháng 9 cho 13.764 thí sinh, giáo viên, lực lượng tham gia công tác tại kỳ thi.
Tuy nhiên, theo Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố, vẫn còn một số thí sinh, giáo viên, cán bộ phục vụ kỳ thi chưa đến lấy mẫu xét nghiệm.
Số lượng thí sinh chưa lấy mẫu xét nghiệm chủ yếu là thí sinh tự do. Nếu những thí sinh này tham gia kỳ thi sẽ được bố trí thi ở phòng thi dự phòng.
Đối với giáo viên cán bộ phục vụ công tác thi, nếu không xét nghiệm sẽ không được tham gia. Sở Giáo dục và Đào tạo sẽ thay bằng lực lượng dự phòng.
Góp phần chung tay phòng chống dịch COVID-19, tuổi trẻ công an tỉnh Khánh Hòa đã thực hiện nhiều việc làm sung kích sáng tạo hướng đến cộng đồng.
Sau đây là ghi nhận về một chương trình hành động cao điểm của đoàn thanh niên Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Khi đường phố lên đèn thì những chiến sĩ trẻ của công an thành phố Nha Trang cũng bắt đầu một nhiệm vụ mới.
Mỗi tổ công tác có từ 4 đến 5 đoàn viên xuống địa bàn các khu dân cư trong thành phố.
Hành trang mỗi tối của họ có thêm hộp khẩu trang y tế.
Các tờ rơi hướng dẫn cách phòng chống tội phạm và biện pháp phòng ngừa dịch COVID-19. Công an cũng có cái sự gần gũi với lại là dân cư, với quần chúng, thì mình cũng hy vọng là những cái hoạt động này sẽ được duy trì thường xuyên để mà dân chúng mình có được an tâm để mà làm việc. Qua cái việc giải.

Đoàn viên thanh niên công an thành phố Nha Trang có mặt ở tất cả các đội nghiệp vụ, công an các phường, xã.
Hàng ngày, cùng với thực hiện nhiệm vụ chuyên môn, các chiến sĩ trẻ sẽ kết hợp tuyên truyền giúp nhân dân nâng cao nhận thức.
Về các biện pháp phòng chống dịch COVID-19, đặc biệt là việc cài ứng dụng Bluezone.
Mục tiêu mà đoàn viên thanh niên công an thành phố Nha Trang đặt ra là từ ngày 24 tháng 8 đến ngày 5 tháng 9.
100% đoàn viên hoàn thành cài đặt, sử dụng ứng dụng Bluezone, vận động và hỗ trợ cài đặt ứng dụng cho hơn
Người dân, tổ chức phát 21.700 tờ rơi tuyên truyền và hướng dẫn cài đặt, sử dụng ứng dụng Bluezone.
Dán áp phích tuyên truyền sử dụng ứng dụng Bluezone tại các cơ sở tiếp dân.
Trong thời gian vừa qua thì Đoàn Thanh niên Công an thành phố Nha Trang đã chủ động tham mưu cho lãnh đạo.
Công an thành phố Nha Trang xây dựng và triển khai nhiều cái kế hoạch tuần tra kiểm soát vào các giờ cao điểm.
Đồng thời xây dựng các kế hoạch phối hợp với các công an tiểu đoàn cơ động Bộ Công an.
Để tuần tra từ 22 giờ đến 5 giờ sáng.
Đồng thời bên cạnh công tác tuần tra thì cũng là tuyên truyền cho người dân vấn đề phòng chống bệnh dịch Covid.
Nâng cao ý thức cảnh giác của người dân, hướng dẫn cho người dân các phương thức thủ đoạn.
Hoạt động của các loại tội phạm.
Thì qua đó thì người dân có nâng cao được cái vấn đề quần chúng nhân dân phòng chống tội phạm.
Tố giác tội phạm, qua đó thì đảm bảo được an ninh trật tự trên địa bàn thành phố trong thời gian vừa qua.
Vào tháng 4 năm 2020, khi cả xã hội tập trung thực hiện chỉ thị 15 và 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Với tinh thần sung kích, sáng tạo, tình nguyện vì cộng đồng.
Tuổi trẻ công an thành phố Nha Trang đã có nhiều hoạt động thiết thực như tuyên truyền các biện pháp phòng dịch của Bộ Y tế.
Phát khẩu trang miễn phí, hướng dẫn cài và sử dụng phần mềm ncov trong khai báo y tế.
Vận động quyên góp hỗ trợ người dân nghèo, v v.
Nay khi dịch quay trở lại và có nguy cơ diễn biến phức tạp.
Tinh thần sung kích của tuổi trẻ công an thành phố Nha Trang tiếp tục được phát huy, nhân rộng.
Những việc làm tuy nhỏ nhưng sẽ góp phần tích cực cùng toàn lực lượng công an.
Thực hiện hiệu quả công tác phòng chống dịch bệnh trong tình hình hiện nay.
Nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Văn Lịnh, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại ấp Nhà Lầu 1, xã Ninh Thạnh Lợi A, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Về tội cướp tài sản.
Còn về tội cướp giật tài sản, Công an huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Tăng Hồng Dũng, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại ấp Tâm Phước.
Xã Đại Tâm, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng, cao 1m65, sống mũi thẳng, đầu mũi to.
Và có nốt ruồi cách 2 cm trên trước dái tai trái.
Và đối tượng Nguyễn Quốc Bảo, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại số 32 trên 24C.
Hồ Nước Ngọt, khóm 1, phường 5, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Cũng về tội cướp giật tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.